Sáng ngày 18 tháng 1 tại Nhà văn hóa học sinh sinh viên thủ đô, Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Sinh viên Việt Nam.
Phối hợp với Hội Sinh viên thành phố Hà Nội tổ chức lễ tiễn sinh viên về quê ăn Tết Xuân Đoàn viên năm 2017.
Chương trình mang tên Hỗ trợ sinh viên về quê ăn Tết là một trong những hoạt động thường niên.
Từ năm 2013 đến năm 2016, Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Sinh viên Việt Nam.
Đã tích cực vận động nguồn lực, tổ chức các chương trình hỗ trợ sinh viên tại các tỉnh, thành phố lớn.
Tập trung nhiều sinh viên về quê ăn Tết, tổng số kinh phí hỗ trợ hơn 3 tỷ đồng cho gần 6.500 sinh viên.
Chương trình này rất là có ý nghĩa với bọn em ạ, hỗ trợ cho em về quê an toàn hơn ạ. Trên các xe thì nó lại còn bị nhồi.
Nhét các thứ nữa, nhưng rất là khó khăn ạ. Nhưng đã hỗ trợ em rất nhiều trong đợt Tết để về để đoàn tụ với gia đình ạ. Em cảm thấy đây là một chương trình rất ý nghĩa. Chương trình này có thể giúp đỡ một phần chi phí cho các bạn sinh viên, đặc biệt là những bạn sinh viên ở xa như các tỉnh ở miền Trung, và em hy vọng là chương trình này có thể diễn ra.
Tiếp nối thành công của chương trình những năm trước, Xuân Đinh Dậu 2017, Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Sinh viên Việt Nam.
Tiếp tục phối hợp với Hội sinh viên thành phố Hà Nội và công ty cổ phần Acecook Việt Nam.
Tổ chức chương trình hỗ trợ sinh viên về quê ăn Tết Xuân Đoàn viên 2017 cho gần 1.500.
trăm linh sinh viên.
Với 34 chuyến xe từ Hà Nội về 18 tỉnh, thành phố ở khu vực phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Với những chuyến xe ấm áp yêu thương, chương trình sẽ là cầu nối đưa các bạn sinh viên về mọi miền quê.
Sum vầy vui xuân đón Tết cùng gia đình, hứa hẹn đem đến một cái Tết thật sự trọn vẹn và ý nghĩa đối với các bạn sinh viên.